Thông tin cập nhật tiếp theo về tình hình cơn bão số 10 có tên gọi quốc tế là bão Nokten.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay bão số 10 sẽ suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 113,7 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 190 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 20 km.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực phía tây bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.